Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Kon Tum cho biết, hiện toàn tỉnh có hơn 250 cầu treo bắc qua sông, suối của 10 huyện, thành phố trên địa bàn.
Thì có hàng chục cây cầu treo được làm bằng gỗ đã hư hỏng, gây mất an toàn cho người dân khi đi qua cầu.
Đặc biệt là mùa mưa bão sắp đến gần, luôn là mối hiểm họa khó lường đối với người dân.
Tranh thủ thời tiết nắng giáo, được nhà nước hỗ trợ tiền, người dân thôn Trung Năng, thị trấn Đắc Lây.
Huyện Đắc Lây, tỉnh Con Tum đang tập trung sửa lại cây cầu treo qua sông Poco được xây dựng từ năm 1997.
Hàng ngày có hàng trăm lượt người qua cây cầu này đến khu sản xuất và 15 hộ dân sinh sống bên kia cầu.
Cầu được xây bằng gỗ đã lâu nên các ván gỗ đã mục, đi lại rất nguy hiểm.
Bà con đi qua đi lại với cây mục này rất là nguy hiểm, nhà giữa là bị gãy, bị mục rồi bị té xuống thì rất là khó khăn. Mong cái sự làm sao được làm được cái cầu cứng cho bà con về tương lai á, là bà con đang mong như thế.
Cầu này làm cũng gần tuổi thọ là gần 20 năm rồi, nên là bà con tự làm mà không đảm bảo.
Số tiền trước kia là làm có hồi đó thì có 20-30 triệu thôi mà con tự bỏ công tự làm.
Thì đó chuẩn bị mùa mưa tới là sợ nguy hiểm đến tính mạng người dân là đi qua đi lại.
Thứ nhất là khu tái định cư, hai là đường này là đường đi sản xuất của bà con nữa.
Theo thống kê trên địa bàn huyện Đắk.

Cầu bắc qua sông, trong số đó có nhiều cây cầu đã xuống cấp hư hỏng.
Do nguồn kinh phí duy tu, sửa chữa xây mới cầu hạn hẹp.
Nên hàng ngày có rất nhiều hộ dân vẫn phải đối mặt với nguy hiểm khi đi qua sông.
Giải pháp mà để đảm bảo an toàn những cầu treo xuống cấp thì kiểm tra rà soát lại.
Những cái cầu treo nào hư hỏng, không phương tiện không lưu thông qua lại được thì rào.
Cắm biển cảnh báo không cho qua lại để gây tai nạn sinh mạng nhân dân. Còn những cầu treo nào mà kiểm tra lại mà phương tiện qua lại đủ tải trọng thì bà con sửa chữa lại.
Để cho đi qua lại đảm bảo cái tải trọng qua lại những cái cầu đó.
Nhiều cầu treo trên địa bàn tỉnh Con Tum đã hư hỏng, xuống cấp.
Nhưng người dân vẫn hàng ngày phải đi lại vì không còn lựa chọn nào khác.
Thiết nghĩ chính quyền địa phương cần có các giải pháp hữu hiệu để đảm bảo an toàn cho người dân.